Thời gian gần đây, các ngành chức năng của tỉnh Phú Yên liên tục phát hiện bắt giữ nhiều vụ vận chuyển mua bán cây cồn.
Đây là cây rừng tự nhiên có thân gỗ cứng, đường kính từ 10 đến 15 cm, được sử dụng làm bè nuôi tôm hùm.
Cây cồn được các đối tượng khai thác tại các khu vực rừng giáp danh với tỉnh Phú Yên.
Vận chuyển vào ban đêm xuống các địa bàn ven biển để tiêu thụ.
So với nhiều loại cây rừng khác, giá trị gỗ của cây cồn không cao.
Nhưng cứng và chịu được ở dưới nước thời gian dài hơn.
Chính vì vậy, cồn đang bị khai thác với số lượng lớn không riêng ở Phú Yên.
Mà còn xảy ra tại các tỉnh Tây Nguyên, ảnh hưởng rất lớn đến diện tích rừng tự nhiên.
Trước thực trạng trên, tỉnh Phú Yên đang tích cực chỉ đạo lực lượng kiểm lâm quyết liệt ngăn chặn.
Xử lý nghiêm các đối tượng chặt phá, vận chuyển, mua bán loại cây này trái phép.
Thế nhưng tại các khu rừng giáp danh với Tây Nguyên.
Cơn sốt này vẫn còn diễn ra âm ỉ do nhu cầu nuôi tôm hùm của người dân đang ngày càng tăng cao.